Sau khi nghe Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh trình bày báo cáo tóm tắt giải trình, tiếp thu, chỉnh lý một số nội dung lớn của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và dự thảo luật căn cước, các đại biểu đã làm rõ về những nội dung của hai dự án luật này.
Tại tọa đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã phát biểu, tiếp thu, giải trình, làm rõ một số nội dung các đại biểu quan tâm.
Đối với các ý kiến đóng góp, tham luận của các đại biểu, ban soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu để tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện các dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 sắp tới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã có cơ sở vững chắc về chính trị, pháp lý, nhất là trên cơ sở Điều 46 Hiến pháp, giải trình cụ thể về phạm vi điều chỉnh của tổ chức lực lượng.
thứ trưởng lê quốc hùng cũng nhấn mạnh dự thảo luật lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã có cơ sở vững chắc về chính trị pháp lý nhất là trên cơ sở điều bốn mươi sáu hiến pháp giải trình cụ thể về phạm vi điều chỉnh của tổ chức lực lượng

Hiện nay. Với họ, nhà nguyện này có ý nghĩa hết sức quan trọng. Đó là nơi họ trở về sinh hoạt tôn giáo cộng đồng.
Là điểm kết thúc cho chặng đường lầm lỡ, là nơi khởi đầu một hành trình mới của đức tin.
Còn bao anh em, nếu ai mà có đức tin rồi, đã rửa tội rồi, thêm sức rồi, không được nghe người xấu.
Quay lại bên sau, quay lại bên kia là không được rồi.
Như Kinh Thánh, lời Chúa Giêsu đang nói, hãy nghe cái đấy.
Nếu ai không nghe thì đi lang thang không được. Đúng rồi. Phải tập trung một chỗ này.
Có đức tin không ai mà đánh đập nhau, la ghét nhau, chẻ re nhau.
Không chỉ hỗ trợ người dân làng Cơ Dung xây nhà nguyện để người dân thuận lợi hơn trong sinh hoạt tôn giáo.
Lực lượng công an tỉnh Gia Lai cùng các cấp chính quyền luôn đồng hành.
Giúp đỡ những đối tượng từng lầm lỡ nói riêng và cộng đồng người dân nơi đây.
Nói chung để họ có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Từ những hệ thống nước sạch để dân làng có thể sử dụng, không phải đi xa để lấy nước.
Hay những chính sách an sinh xã hội, đào tạo nghề và hỗ trợ vốn vay cho đồng bào.
Nhà của Cờ Dươn là một trong những ngôi nhà nằm cuối của làng Kret Krot, xã Hara.
Khu vực này gần như chưa có điện.
Dưới sự giúp đỡ của công an tỉnh Gia Lai.
Một đường điện đã được kéo tới nhà Cờ Dươn để Cờ Dươn và một số hộ dân quanh đây.
Có thể sử dụng điện thắp sáng, cùng với đó là nhiều tiện ích khác.
Đây là một sự hỗ trợ đối với Cờ Dưn, người đã từng lầm lỡ theo đạo Hà Mòn.
Để anh có thể tiếp cận thông tin, nâng cao nhận thức, bớt tự ti, nhanh chóng hòa nhập lao động sản xuất.

Cho bà con là càng ngày càng xóa bỏ cái khoảng cách, cái nhận thức và nâng cao được cái hiểu biết.